Để nâng cao chất lượng nước, chất lượng phân phối, bảo đảm an ninh, an toàn nguồn nước, cung cấp nước sạch trên địa bàn.
Hà Nội vừa có công văn yêu cầu chỉ đạo các đơn vị sở ngành tập trung triển khai một số biện pháp.
Nhằm tăng cường quản lý, nâng cao hiệu quả của hệ thống cấp nước sạch tại thành phố Hà Nội.
Theo đó, Sở Xây dựng chủ trì cùng Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Khoa học và Công nghệ, Sở Nội vụ.
Nghiên cứu đề xuất thành lập trung tâm quản lý, điều tiết, giám sát hệ thống cấp nước sạch.
Trong đó sử dụng công nghệ thông minh để quản lý vận hành, yêu cầu tất cả các nhà máy nước sạch.
Các nhà phân phối nước sạch phải kết nối hệ thống quản lý vận hành các trạm quan trắc chất lượng nước tới trung tâm này.
Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì cùng Sở Xây dựng, Công an thành phố chỉ đạo hướng dẫn các nhà máy nước.
Lập khoanh vùng bảo vệ nguồn nước đầu vào và xây dựng kế hoạch bảo vệ nguồn nước theo khoanh vùng.
Nội dung này yêu cầu thực hiện xong trong năm 2020.
Sau năm 2019, nếu đơn vị nào chưa thực hiện xong, Sở Tài nguyên và Môi trường báo cáo đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố xử lý theo quy định.